Nhân chuyến thăm của Tổng thống Argentina Mauricio Macri tới Việt Nam, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi hội đàm với Tổng thống Argentina.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã thống nhất cần thúc đẩy thương mại song phương, đa dạng hóa cơ cấu hàng hóa xuất nhập khẩu và nâng cao các sản phẩm có giá trị gia tăng cao.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Tổng thống Mauricio Macri sau cuộc gặp bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng tại Canada tháng 6 năm 2018, Thủ tướng cho biết.
Việt Nam mong muốn củng cố và tăng cường quan hệ đối tác toàn diện với Argentina, nhất là về các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Hiện quan hệ hai nước tiếp tục phát triển thực chất và hiệu quả, quan hệ chính trị ngày càng được tăng cường.
Trao đổi thương mại tăng gấp hai lần từ 1,4 tỷ usd năm 2013 lên gần 3 tỷ usd năm hai nghìn.
Các cơ chế ủy ban hợp tác liên chính phủ, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao được duy trì thường xuyên và hiệu quả.
Hai nước phối hợp chặt chẽ tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng đề nghị duy trì trao đổi đoàn và thúc đẩy các sáng kiến hợp tác ở cấp chính phủ, bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp.
Nhằm cụ thể hóa mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Bày tỏ vui mừng khi đến thăm Việt Nam, Tổng thống Mauricio Macri cho biết.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ năm của Argentina trên thế giới và thứ hai tại châu Á.
Việt Nam là một trong những nước năng động nhất tại châu Á, có mức tăng trưởng kinh tế ấn tượng.
Vì thế theo Tổng thống, với mức tăng trưởng như vậy, Việt Nam cần sản xuất lương thực nhiều hơn nữa.
Tổng thống Mauricio Macri bày tỏ hy vọng hai bên thúc đẩy hợp tác về một số sản phẩm có thế mạnh.
Có tiềm lực và sẵn sàng thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực bóng đá, trao đổi văn hóa.